Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, xuất khẩu gạo sang EU được dự báo là sẽ tăng do tác động của Hiệp định EVFTA.
Thị trường EU dù có nhiều triển vọng mở cửa, song lại quy định rất khắt khe về chất lượng nhập khẩu.
Những năm trước, Việt Nam chỉ xuất khẩu được khoảng 20.000 tấn gạo một năm sang EU, với mức thuế dao động khoảng 65 đến 211 euro một tấn.
Ước tính khoảng 50% giá trị xuất khẩu. Hiện nay với mức hạn ngạch thuế suất 0% cho 80.000 tấn, cao gần 4 lần so với thực tế xuất khẩu hiện tại.
Dự kiến hoạt động xuất khẩu gạo của Việt Nam sang EU sẽ tăng lên trong tương lai.
Tuy vậy, EU là một thị trường khó tính, doanh nghiệp gạo xuất khẩu cần phải nâng cao chất lượng, kiểm soát các biện pháp vệ sinh dịch tễ và hàng rào kỹ thuật thương mại.
Quy định về truy xuất nguồn gốc, đẩy mạnh xây dựng thương hiệu cũng như làm quen với các thủ tục liên quan.